trong khi đó theo công ước năm hai nghìn ba không có di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia hay của nhân loại
1.410 kết quả, danh sách di sản văn hóa phi vật thể của thế giới 2.510 kết quả và danh sách di sản văn hóa phi vật thể thế giới 718 kết quả. Trong khi đó, tên gọi đúng phải là danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Đáng quan ngại hơn,
Khi tiến sĩ Frank Prochans tìm được 116.000 kết quả cho ra cụm từ XXX là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Theo tiến sĩ, khi nói như vậy tức là chúng ta đang tuyên bố di sản của một cộng đồng cụ thể bỗng dưng trở thành di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Trong khi đó, theo Công ước năm 2003, không có di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia hay của nhân loại, mà chỉ có di sản văn hóa phi vật thể của cộng đồng tại một quốc gia nào đó. Trước tiên ông có thể cho biết là tại sao chúng ta lại hiểu sai lệch cái khái niệm công ước vào năm 2003 về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể?
Cái điều này thì nó có nhiều các cái lý do khác nhau.
Một trong những lý do căn bản.
Công ước 2003 này vào cái thời điểm bắt đầu là nó còn rất mới.
Trong khi đó thì chúng ta đã quen cái việc là sử dụng công ước năm 1900.
Công ước này thì chủ yếu nhắm đến các di tích hay là các cái di sản văn hóa vật thể.
Nói chung. Chính vì cái thói quen gắn với Công ước 1975.
Nó đã khiến cho cái mạch tư duy của chúng ta nó tiếp diễn đến cái công ước 2000.
Khi đó thì tất cả những cái di sản văn hóa phi vật thể mà chúng ta làm thực hiện theo Công ước 2003 này.
Chúng ta đều ghi là công nhận hay là vinh danh hay là cái thuật ngữ là di sản văn hóa phi vật thể thế giới.
Hay là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Mà trên thực tế đây là câu chuyện UNESCO ghi danh vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Vậy thì theo ông, lý do tại sao mà chúng ta lại cần phải dùng đúng thuật ngữ?
Câu chuyện quan trọng của cái việc hiểu đúng ấy là chúng ta biết được rằng công ước.
bản thân cái tên của nó đã thể hiện được cái tinh thần của công ước hai nghìn ba
Tức là mục đích của công ước là bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Để bảo vệ đó thì vai trò của cộng đồng là quan trọng nhất.
Cộng đồng phải hiểu được câu chuyện là cái di sản này là di sản của mình chứ không phải là di sản của nhân loại nói chung.
Khi mà chúng ta đã biết rằng là cái di sản này là của cộng đồng ấy, thì cộng đồng phải có trách nhiệm trong việc bảo vệ cái di sản của chính mình.
Các cơ quan quản lý nhà nước lúc này hay là các cơ quan nghiên cứu lúc này là đóng một cái vai trò hỗ trợ thôi.
Hỗ trợ để cho cộng đồng người ta có thể bảo vệ được cái di sản của mình một cách tốt nhất, nó phù hợp nhất đối với lại người ta.
Và các cơ quan quản lý nhà nước cũng phải hiểu câu chuyện đó.
Tức là khi đã được ghi danh rồi thì cái quyền sở hữu di sản ấy nó chuyển giao từ cộng đồng sang phía nhà nước.
Không phải là mình là chủ sở hữu của cái di sản đó.
Không phải là mình là người đưa ra mọi các kế hoạch phát triển, kế hoạch bảo tồn cho cái di sản đó mà không tham khảo ý kiến của cộng đồng.
Thì đó là một cái nhầm lẫn.
nó là một cái nhầm lẫn mà tôi nghĩ rằng nó rất là nghiêm trọng
Di sản là của cộng đồng, vì cộng đồng và cho cộng đồng.
Thì đấy là một ý then chốt mà chúng ta cần phải nhấn mạnh khi hiểu về tinh thần của công ước.
Nếu như chúng ta phải quy trách nhiệm thì trách nhiệm sẽ thuộc về ai?
Việc mà chúng ta hiểu chưa đúng về công ước ấy thì nó có rất nhiều các lý do.
Và nó có rất nhiều các cái bên liên quan đến câu chuyện này.
Các cơ quan quản lý nhà nước chắc chắn là cũng phải có những cái trách nhiệm nhất định.
Các nhà nghiên cứu cũng phải có những cái trách nhiệm cụ thể nào đó.
Khi mà chúng ta đã thấy có những cái sai rồi nhưng chúng ta chưa giúp cho các cái sửa sai này nó có hiệu quả.
Tiếp theo nữa là các cái cơ quan truyền thông cũng cần phải xem xét lại trách nhiệm của mình trong cái câu chuyện là.
Chúng ta cần phải hiểu đúng về công ước, hiểu đúng về tinh thần của công ước.
Từ cái việc là chúng ta hiểu đúng tinh thần công ước ấy, chúng ta sẽ có những cái biện pháp để chúng ta làm tốt công ước được.
Vậy thì nếu như để nói ngắn gọn về việc là Việt Nam cố gắng hoàn chỉnh hồ sơ di sản để đệ trình UNESCO hàng năm.
Có ý nghĩa như thế nào?
Ở đây là chúng ta phải thống nhất với nhau là cái câu chuyện mà chúng ta được ghi danh trong cái danh sách.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại là vô cùng quan trọng.
Mục đích của UNESCO không phải là trao các danh hiệu.
Mục đích của UNESCO ấy là làm sao để các cái di sản được bảo vệ một cách bền vững nhất.
Thì thông qua cái việc ghi danh thì UNESCO mong muốn là nâng cao nhận thức của mọi người.
Tuy nhiên, cái việc ghi danh của UNESCO thì cũng là niềm tự hào của các cộng đồng.
Cũng là niềm tự hào của các quốc gia.
Chính vì đó nên là chúng ta hoàn toàn có quyền tự hào về những cái di sản văn hóa đã được UNESCO ghi danh.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, đối với UNESCO thì việc sử dụng đúng thuật ngữ là vô cùng quan trọng.
Và là trách nhiệm của những người làm trong lĩnh vực bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Cần phải thực hiện nghiêm túc việc tôn trọng khái niệm, ngôn ngữ trong công ước.
Để đảm bảo rằng khi chúng ta nâng cao nhận thức cộng đồng về di sản văn hóa phi vật thể.
Và tầm quan trọng của việc bảo vệ các di sản đó thì phải làm đúng với những gì đã ghi trong công ước.